Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã truy bắt nhanh được 5 đối tượng cùng quê tại tỉnh Phú Yên.
Tạm trú tại xã Long Tân, huyện Nhân Trạch để điều tra làm rõ về hành vi cướp và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Khuya ngày 2 tháng 11, Công an xã Long Tân, huyện Nhân Trạch tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
và phòng chống dịch covid mười chín.
Khi đến địa bàn ấp Vĩnh Tuy, xã Long Tân thì phát hiện Lê Cước, sinh năm 1985.
Điều khiển xe máy không đội nón bảo hiểm, không đeo khẩu trang nên tiến hành kiểm tra.
Và đưa về trụ sở công an xã lập biên bản tạm giữ một xe máy, một chứng minh nhân dân.
Một giấy phép lái xe mang tên Cước.
Sau khi ra khỏi trụ sở, Cước đã gọi điện cho Nguyễn Xuân Lĩnh, sinh năm 1993.
Mang dao đến và cùng ba đối tượng khác chạy vào trụ sở công an xã Long Tân la lối.
Dùng hung khí đập phá làm hư hỏng nhiều tài sản và bẻ khóa cổ chiếc xe máy của cướp.
Mà công an xã Long Tân đang tạm giữ mang về phòng trọ cất giấu rồi lẫn trốn.
Sau khi sự việc xảy ra, chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự truy bắt ngay đối tượng để điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật. Sau thời gian ngắn, công an huyện Nhân Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp 5 đối tượng.
Gồm Cước, Lĩnh, Dương Tấn Dũng sinh năm 1997, Trần Long sinh năm.
1987, Ngô Văn Công, sinh năm 1993, thu giữ toàn bộ tăng vật cùng phương tiện gây án.

gồm cước lĩnh dương tấn dũng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám thu giữ toàn bộ tăng vật cùng phương tiện gây án
Việc rất nghiêm trọng, nên là công an huyện Nhân Trạch tiếp tục điều tra nhanh chóng kết thúc. Đề nghị.

Vụ việc đang được công an huyện Nhân Trạch tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng.